Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai có mưa vài nơi về đêm.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ giảm nhẹ, cao nhất là 25 28 độ.
Sau đó từ khoảng chiều và tối mai sang đến ngày 13.
Thời tiết sẽ có sự thay đổi mạnh mẽ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh, trời có mưa rào và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Trời chuyển rét với nhiệt độ cao nhất chỉ giao động từ 21 đến 22 độ trong 2 ngày là 13 và 14.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai thời tiết chủ yếu tạnh ráo, ngày nắng.
Mưa chỉ xảy ra vài nơi về ban đêm.
Nhiệt độ cao nhất giảm nhẹ về mức 26 hai mươi 29 độ.
Từ chiều tối ngày 12 sang ngày 13 trời chuyển rét, có mưa rào và rông.
Kèm tố lốc và gió rất mạnh.
Nhiệt độ cao nhất hai ngày 13 và 14 là 23 đến 24 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai thời tiết vẫn chưa biến động nhiều.
Phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều từ 28 đến 31 độ.
Từ đêm 12 sang ngày 13, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa sẽ xuất hiện trước hết ở các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ.
Sau lan dần xuống phần phía nam của khu vực.
Cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Trời chuyển rét tại phía Bắc và se lạnh ở phía Nam trong hai ngày 13 và 14.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày mai có mưa vài nơi về chiều tối.
Ngày nắng khá oi bức với nhiệt độ cao nhất là

Sang ngày 13, do ảnh hưởng kết hợp của nhiễu động gió đông trên cao.
Nên mưa có xu hướng tăng hơn ở phần phía Bắc.
Có thể xuất hiện mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nhiệt độ giảm khoảng 3 độ do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Với khu vực Tây Nguyên, trong 2 đến 3 ngày tiếp theo.
Vẫn sẽ tiếp tục có mưa rông vài nơi về chiều tối.
Tuy nhiên cường độ suy giảm hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 28 ba 31 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới đây.
Vẫn sẽ duy trì mưa rông rải rác về chiều tối.
Ngày trời nắng oi với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới.
Phổ biến từ 31 đến 34 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 14.